thưa quý vị đại hội đại biểu toàn quốc đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh lần thứ mười hai nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Là ngày hội lớn của tuổi trẻ cả nước được tổ chức tại thủ đô Hà Nội từ ngày hôm nay, ngày 14 tháng 12 đến ngày 16 tháng 12.
Trong số 980 đại biểu dự đại hội, lực lượng Công an Nhân dân có 50 đại biểu đại diện cho hơn 15 vạn đoàn viên thanh niên toàn lực lượng.
Đây là những cá nhân tiêu biểu của thanh niên công an có thành tích xuất sắc trong học tập, công tác, chiến đấu.
Là tấm gương sáng trong học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và được đoàn viên thanh niên tín nhiệm bầu tham dự đại hội.
Tại đại hội này thì đoàn đại biểu Công an Nhân dân sẽ đóng góp trí tuệ nhằm xây dựng, hoàn thiện các chủ trương.
Định hướng lớn trong công tác đoàn, phong trào thanh thiếu nhi nhiệm kỳ.
Đề xuất các giải pháp nhằm phát huy hơn nữa vai trò của đoàn viên thanh niên tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vững chắc từ cơ sở.
Từ đó thì sẽ góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu và nhiệm vụ trong tình hình mới, lan tỏa hình ảnh đẹp, để lại dấu ấn đậm nét của thanh niên trong toàn xã hội.
Vâng, cũng hướng tới Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 12 là nòng cốt.
Trong phong trào tuổi trẻ xung kích bảo vệ Tổ quốc, tuổi trẻ Công an Nhân dân luôn giữ vững vai trò tiên phong của mình.
Góp phần không nhỏ trong việc thực hiện khẩu hiệu hành động tuổi trẻ Việt Nam khát vọng, tiên phong, đoàn kết, bản lĩnh, sáng tạo.
Mà Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 12 đề ra.
Một trong những nội dung quan trọng đó là chuyển đổi số.
Mỗi thanh niên công an nhân dân thực sự đã trở thành một chiến sĩ xung kích trên mặt trận chuyển đổi số quốc gia.
Góp phần tô thắm thêm truyền thống anh hùng vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Từ sáng sớm, rất đông người dân có mặt tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Thủ tục hành chính đều được giải quyết một cách nhanh chóng với sự hướng dẫn làm hộ chiếu trực tuyến của các cán bộ chiến sĩ tại đây.
Thông qua các video minh họa.
Hôm nay tôi đến đây với định đăng ký làm hộ chiếu trực tuyến ở đây.
Tuy nhiên là sau khi được cán bộ trực tiếp hướng dẫn.
Cũng như là cho xem video hướng dẫn.
Thì tôi thấy cái việc đăng ký làm hộ chiếu online tại nhà nó rất là tiện lợi.
Giúp mình vừa tiết kiệm được thời gian, công sức cũng như là chi phí.
Trong 2 năm vừa qua, Đoàn Thanh niên Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã xây dựng thành công hai ứng dụng.
Trên nền tảng di động, cẩm nang hợp tác quốc tế và xuất nhập cảnh Việt Nam.
Đây là hai công trình chuyển đổi số được tạo nên nhằm phục vụ cán bộ chiến sĩ và người dân.
Giúp họ có thể nghiên cứu nhiều thông tin về thanh niên.
Và các văn bản quy phạm pháp luật.
Trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Đây được coi là sổ tay điện tử hữu ích đối với tất cả mọi người.
Chưa bao giờ người dân lại có thể làm hộ chiếu tại nhà mà không cần phải đến cơ quan chức năng.
Cũng như không cần phải gặp mặt và tiếp xúc bất cứ một ai.
Và sau đó thì chỉ từ 5 đến 8 ngày làm việc sẽ được gửi về nhà.
Đấy là một trong những cái thành tích tiêu biểu của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh trong thời gian qua.
Mà có sự đóng góp không nhỏ của lực lượng đoàn viên thanh niên.
Để cho cái việc mà chuyển đổi số được diễn ra tích cực.
Thì cái điều quan trọng nhất là phải tuyên truyền thay đổi thói quen sử dụng dịch vụ công của người dân.
Những công trình chuyển đổi số của Cục Quản lý xuất nhập cảnh chỉ là hai trong rất nhiều những mô hình sáng tạo.
Do Đoàn Thanh niên Bộ Công an xây dựng.
Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã quyết liệt hành động, khẳng định vai trò tiên phong.
Nòng cốt và quyết tâm chính trị trong quá trình chuyển đổi số công tác quản lý dân cư.
Đặc biệt, thể hiện qua việc triển khai đề án 06.
Một nhiệm vụ quan trọng, phức tạp.
Có tính lan tỏa cao, lợi ích thiết thực, hiệu quả phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Nhiệm kỳ này thì thanh niên công an có một cái điểm nhấn rất là lớn.
Đó chính là sự sáng tạo với tinh thần chuyển đổi số.
Và đặc biệt là năm 2022 thì tuổi trẻ Công an Nhân dân đã có hàng trăm công trình thanh niên sáng tạo trẻ.
Và đặc biệt là ứng dụng khoa học công nghệ, ứng dụng kỹ thuật số.
Để góp phần thực hiện hiệu quả cái nhiệm vụ chính trị, công tác đấu tranh.
Bảo đảm an ninh quốc gia, bảo vệ trật tự xã hội đã giúp cho người dân thuận tiện hơn.
Gọn gàng hơn, đơn giản hơn.
Và đó sẽ là cái nền tảng quan trọng để chúng tôi cụ thể hóa.
Cái định hướng của Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong cái việc thực hiện chủ trương về chuyển đổi số trên lĩnh vực công tác công an.
Với những nỗ lực đổi mới quyết tâm của Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Trong chuyển đổi số quốc gia sẽ được hưởng ứng.
Đón nhận một cách tích cực từ các bộ ngành địa phương và người dân.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Khắc phục những hạn chế, vượt qua khó khăn, thách thức.
Để trở thành người chiến sĩ sung kích trên mặt trận chuyển đổi số.
Tiếp tục nêu cao và làm tô thắm thêm phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12.
Tại Nhà hát Tuổi Trẻ đã tổ chức buổi công diễn vở kịch Sống mãi tuổi 17.
Và đây là sự kiện nhằm chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
lần thứ mười hai nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi hai
Vở kịch Sống mãi tuổi 17 được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chỉ đạo Nhà hát Tuổi trẻ dàn dựng lại.
Vở kịch đưa chúng ta trở lại một thời kỳ oanh liệt gần 100 năm trước.
Khi mà đất nước đang chìm trong ách thống trị của thực dân Pháp.
Khi mà đời sống nhân dân ta một cổ hai tròng vô cùng cơ cực lầm than.
Bằng ngòi bút của mình, tác giả Lưu Quang Vũ đã kể lại những giai đoạn.
Hoạt động cách mạng quan trọng của cuộc đời Lý Tự Trọng.
Một người sớm giác ngộ với con đường cách mạng của dân tộc.
Qua đó, Sống mãi tuổi 17 truyền tải thông điệp mạnh mẽ và bài học về lòng yêu nước.
Yêu nhân dân, yêu chuộng hòa bình, sứ mệnh của tuổi trẻ trong dòng chảy lịch sử của dân tộc, đất nước.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Nông Văn Bằng, 20 tuổi, trú tại xã Đắc Liêng, huyện Đắc.
Tỉnh Đắk Lắc để điều tra về hành vi giết người và nạn nhân trong vụ án mạng lại chính là cha đẻ của bị cáo.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào chiều tối ngày 12 tháng 1 năm 2021, do bực tức vì bị ông Nông Văn Túc, 57 tuổi.
Là cha ruột cầm dao dọa chém vì bực tức chuyện Bằng thay đồ cho người em cùng mẹ khác cha.
Nên Bằng đi vào bếp lấy một con dao dài 48 cm đâm và chém ông Túc khi nạn nhân đang nằm trên giường.
Sự việc sau đó được người dân phát hiện và đưa ông Túc đến bệnh viện cấp cứu.
Kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 40.
5 ngày sau khi gây án, Bằng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Lắc đã khởi tố vụ án giết người và chuyển hồ sơ đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Đắk Lắc để thụ lý theo thẩm quyền.
Đến nay thì sau khi củng cố đầy đủ chứng cứ, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nông Văn Bằng về tội giết người.
Thưa quý vị, vi phạm nồng độ cồn, hai tài xế ô tô tại Quảng Nam vừa bị xử phạt hành chính số tiền 35 triệu đồng đối với mỗi trường hợp.
Đội cảnh sát giao thông số 1 phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an Quảng Nam tuần tra kiểm soát qua đoạn đường tránh Nguyễn Hoàng.
Thành phố Tam Kỳ thì phát hiện xe ô tô do ông Nguyễn Đăng Thông.
trú tại huyện Núi Thành điều khiển có dấu hiệu vi phạm.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn lên đến 0,993 mg một lít thở.
Tổ công tác đã giải thích lỗi, lập biên bản vi phạm nhưng ông Thông không hợp tác, liên tục biện hộ và dùng điện thoại gọi trợ giúp, không ký biên bản.
Ngoài mức xử phạt 35 triệu đồng, ông Thông còn bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe hạng B2 trong vòng 23 tháng.
Một trường hợp khác là ông Nguyễn Công Quang bị phạt hành chính 35 triệu đồng.
Và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe hạng B2 trong thời gian 23 tháng.
Cũng về hành vi điều khiển xe ô tô con khi có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg một lít khí thở.
Năm 2022 vừa qua thì trước những biến động mạnh của tình hình giá xăng dầu thế giới, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị.
năm hai nghìn hai mươi hai vừa qua trước những biến động mạnh của tình hình giá xăng năng
Mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu tăng từ mức sàn về mức trần từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 cũng là giai đoạn cận kề Tết Nguyên đán sẽ gây ảnh hưởng.

cho đến hết ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai
việc này đã có những tác động là làm giảm chi phí cấu thành trong giá bán xăng dầu
Những tác động lớn đến cuộc sống của người dân và hoạt động sản xuất kinh doanh. Trước những diễn biến phức tạp của thị trường thế giới, việc giảm mức thuế bảo vệ môi.
Trường đối với xăng dầu sẽ góp phần kìm hãm sự tăng giá bán lẻ xăng dầu trong nước, từ đó góp phần hạn chế tác động tiêu cực đến nền kinh tế khi giá xăng.
theo nghị quyết này từ ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi ba tới đây

Phó giáo sư có ý kiến như thế nào về việc Bộ Tài chính đưa ra đề xuất sẽ tiếp tục áp mức sàn đối với thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu trong năm 2023? Việc áp mức sàn thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu trong năm 2023 tới này thì sẽ có những cái tác động tích cực như thế nào lên thị trường xăng dầu ạ? Chúng ta áp cái giá sàn từ tháng 7 năm 2022 thì ở đó là Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thấy rằng là từ cái tháng 2 đến tháng 6 cái giá xăng dầu nó tăng khoảng 60% so với đầu năm 2022 và giá dầu, giá xăng ấy, nó đã lên đến mức 32 33 nghìn một lít.
và bình ổn thị trường xăng dầu trước bối cảnh giá dầu thô biến động phức tạp

dự báo sản lượng xăng dầu tiêu thụ năm hai nghìn hai mươi ba vào khoảng
mười mười năm so với ước giá bình quân năm hai nghìn hai mươi hai nhưng vẫn còn ở mức cao

Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 4 năm 2021 tại quán karaoke ở xã Phú Xuân, huyện Tân Phú.
Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện nhiều đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại phiên tòa, Tòa án Nhân dân huyện Tân Phú tuyên phạt 25 bị cáo với tổng hình phạt 115 năm tù giam.
Trong đó bị cáo Nguyễn Quang Trọng nhận mức án cao nhất là 14 năm 6 tháng tù.
Một bị cáo nhận mức án 7 năm tù giam, còn lại là mức án trên 5 năm và dưới 2 năm tù giam.
Về các tội tổ chức sử dụng, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn với tội danh giết người, bị cáo A Bé sinh năm 1982, trú tại huyện Tu Mơ Rông, tỉnh Con Tum.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum tuyên phạt 18 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào ngày 11 tháng 5, sau khi tổ chức uống rượu ở nhà, A Bé thấy vợ là Y Giắc.
Ngồi nói chuyện với Hồ Văn Bể cho nên A Bé đã ghen tuông bực tức.
Trong cơn giận, A Bé dùng dao nhọn tự chế đâm.
Vào cổ của vợ khiến Isaac tử vong.
Bốn đao tự chế là số vật chứng mà công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng thu được.
Tại hiện trường khi ngăn chặn thành công một nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hỗn chiến vào tối ngày hôm qua.
Vào thời điểm trên tại gần khu vực chợ hải sản, tổ tuần tra của phường Thanh Khê Đông.
Phát hiện một nhóm thanh thiếu niên khoảng hơn 10 đối tượng đang tụ tập.
Khi thấy tổ tuần tra xuất hiện.
Số thanh thiếu niên trên đã lập tức bỏ chạy và để lại 4 cây đao tự chế.
Tập trung lực lượng truy xét, công an phường đã xác minh Võ Viết Trung trú tại địa phương.
Và mời về cơ quan công an để làm việc.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn của nhóm Trung với một nhóm thanh niên của nhóm khác.
Cho nên đã kéo thêm bạn bè cùng đi để giải quyết.